Trong phiên giao dịch đầu tuần, giá vàng trong nước và thế giới đồng loạt tăng và đến ngày hôm nay mùng 2 tháng 7, giá vàng đã đồng loạt giảm mạnh.
Cùng với đó là giá lợn hơi ở nhiều tỉnh thành cũng có xu hướng tăng. Những thông tin này sẽ có trong cụm tin thông tin thị trường ngay sau đây.
Sáng nay, công ty vàng bạc đá quý Sài Gòn niêm yết mua vào ở mức 49,2 triệu đồng một lượng, bán ra là 49,58 triệu đồng một lượng.
Giảm mạnh 270.000 đồng một lượng chiều mua vào và bán ra so với chốt phiên trước.
Tranh lệch giá bán vẫn đang cao hơn giá mua 380.000 đồng một lượng.
Tập đoàn Doji niêm yết ở mức 49,35 triệu đồng một lượng mua vào và 49,55 triệu đồng một lượng bán ra.
Giảm 150.000 đồng một lượng chiều mua vào và bán ra so với chốt phiên trước.
Chênh lệch giá bán vẫn đang cao hơn giá mua 200.000 đồng một lượng.
Tại miền Bắc hôm nay, lợn hơi có giá giao động từ 90.000 đồng đến 93.000 đồng một kg.
Giá lợn hơi tại miền Trung chủ yếu giao động ở mức 77.000 đồng đến 85.000 đồng một kg.
Giá lợn hơi tại miền Trung Tây Nguyên được thương lái thu mua trong khoảng từ 74.000 đồng đến 88.000 đồng một kg.
Giá lợn hơi miền Nam không có thay đổi nhiều, mức giá giao dịch vẫn đang được duy trì quanh ngưỡng 85.000 đồng một kg.
Tại thành phố Hồ Chí Minh ổn định ở mức 83.000 đồng một kg.
Giá cà phê nhân sô ở các tỉnh Tây Nguyên và miền Nam dự báo tăng 300 đồng một kg.
Hiện giá toàn miền giao động trong khoảng từ 30.900 đồng đến 31.600 đồng một kg.
Cụ thể, giá cà phê tại Bảo Lộc, Lâm Đồng tăng thêm 300 đồng một kg, hiện ở mức 30.900 đồng một kg.
giá cà phê đắk lắc và gia lai tăng ba trăm linh đồng một kg hiện ở mức từ ba mươi một hai trăm linh đồng đến ba mươi một bốn trăm linh đồng một kg

Theo báo cáo của Tổng cục Thống kê, xuất khẩu cà phê tháng 4 năm 2019 ước đạt 140.000 tấn, khoảng 2,33 triệu bao, cao hơn một chút so với dự báo của giới thương nhân xuất khẩu.